Xuất trái phép mẫu vật các loài động vật hoang dã. Xin kính chào quý vị và các bạn đến với chương trình Hành động vì động vật hoang dã.
Nhằm mang đến một cái nhìn toàn diện về vấn đề buôn bán trái phép động vật hoang dã.
Như quý vị và các bạn có thể thấy qua phóng sự vừa rồi của chúng tôi.
Thì hiện trạng buôn bán động vật hoang dã trên thế giới nói chung và tại Việt Nam nói riêng đang ngày càng trở nên cấp bách.
Và trực tiếp đe dọa đến sự tồn vong của rất nhiều loài động vật quý hiếm.
Và chỉ mới đây thôi, vào đầu tháng 9 vừa qua, 8 người Việt Nam trong một mạng lưới buôn bán động vật hoang dã trái phép đã bị bắt giữ tại Malaysia.
Và trong chương trình đầu tiên với chủ đề Tình trạng buôn bán động vật hoang dã tại Việt Nam và thế giới.
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi gặp gỡ với hai vị khách mời.
Vâng, vị khách mời đầu tiên đó là bà Hà Thị Tuyết Nga, Giám đốc Cơ quan Quản lý của Việt Nam.
Thực thi công ước về buôn bán quốc tế các loài động vật, thực vật hoang dã nguy cấp CITES.
Và vị khách mời thứ hai đó là ông Phạm Văn Dũng, vụ thực hành quyền công tố và kiểm soát điều tra án kinh tế, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời đến tham dự chương trình.
Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng bắt đầu cuộc trò chuyện ạ.
Vâng, câu hỏi đầu tiên thì tôi muốn dành cho ông Phạm Văn Dũng.
Thưa ông là trong những năm qua thì Việt Nam đã có nhiều nỗ lực trong vấn đề thực thi pháp luật.
Đối với tội phạm liên quan đến buôn bán trái phép động vật hoang dã.
Vậy ông có thể cho quý vị khán giả của kênh truyền hình Nhân dân được biết.
Về những kết quả cụ thể mà chúng ta đã đạt được trong lĩnh vực này.
Theo tôi hiểu nó có hai khía cạnh.
Thứ nhất là công tác phối hợp mà thực thi và thứ hai là kết quả thực thi.
Về công tác phối hợp thực thi, Viện Kiểm sát nhân dân tối cao chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ với cơ quan quản lý CITES Việt Nam.
Với các cơ quan chuyên môn của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Với các cơ quan chống buôn lậu của Bộ Tài chính.
Với các cơ quan kiểm lâm.
Rồi các cơ quan cảnh sát có thẩm quyền của Bộ Công an.
Với cái nhận thức về cái tội phạm, về cái việc phòng chống tội phạm môi trường nói chung và tội phạm động vật hoang dã nói riêng.
Về cái tính cấp bách của nó ngày càng được đề cao hơn.
Thì cái hoạt động phối hợp này đã thực sự có tạo những chuyển biến tích cực.
Về cả phương diện nhận thức và cả phương diện thực thi.
Về cái kết quả cụ thể là.
Trong thời gian ngắn vừa qua, chúng tôi đã chuyển về Viện Kiểm sát nhân dân quận Tân Bình, Thành phố Hồ Chí Minh.
Để truy tố 5 vụ án về động vật hoang dã.
Trong đấy có 4 vụ là liên quan đến sừng tê giác với khối lượng sừng tê giác là 43 kg.
Và một vụ liên quan đến ngà voi với cái khối lượng là 95 kg.
Vừa rồi thì ông Phạm Văn Dũng có đề cập tới những hoạt động và những hành động cụ thể.
Trong việc thực thi pháp luật đối với tội phạm liên quan đến buôn bán trái phép động vật hoang dã.
Vậy cũng xin được hỏi.
Bà Tuyết Nga là Việt Nam đã có những thay đổi như thế nào trong cơ chế chính sách về động vật hoang dã?
Để có thể giúp giảm thiểu được tình trạng buôn bán trái phép này?
Là một thành viên của Công ước về buôn bán quốc tế các loài động thực vật hoang dã nguy cấp.
Thì Việt Nam cũng là một cái nước thành viên thực thi công ước một cách có trách nhiệm.
Tuy nhiên, cái việc ngăn chặn và phòng chống đấu tranh với tội phạm động thực vật hoang dã.
Thì ngày càng khốc liệt hơn.
Và trong những năm qua thì.
Đảng, Chính phủ chúng ta thì cũng đã quan tâm.
Và hệ thống các cái cơ chế chính sách trong hoạt động quản lý cũng như đấu tranh phòng chống buôn bán.
Cái loại tội phạm này thì ngày càng được hoàn thiện.
Trong cái lĩnh vực xử phạt và cái lĩnh vực xử lý hình sự đối với cái loại tội phạm này.
Vì hiện nay là chúng ta thấy rằng là chúng ta đang có cái sự bất cập.
Trong cái công tác xử lý vi phạm.
Cái hình thức xử phạt.
Của chúng ta thì vẫn chưa đủ cái tính răn đe.
Đặc biệt là chúng ta thấy chúng ta cũng có một cái khoảng trống nhất định.
Trong cái quá trình ban hành các văn bản quy phạm pháp luật.
Cũng như là quá trình thực thi.
Tôi lấy ví dụ là cái luật hình sự sửa đổi năm 1990.
Đưa tội phạm về buôn bán động vật hoang dã.
Chỉ quy định đối với cái loài nguy cấp quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Và luật được ban hành năm 19.
Nhưng đến năm hai nghìn.
Thì chính phủ mới ban hành danh mục loài nguy cấp quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Đây cũng là một trong những cái nguyên nhân.
Mà làm cho cái hiệu lực thực thi pháp luật đối với cái tội phạm này.
Cũng bị hạn chế.
Theo ý kiến của bà Nga thì chúng ta đã có chế tài xử phạt.
Tuy nhiên là chưa đủ tính răn đe.
Vậy không biết được là với quan điểm và vị trí công tác của mình hiện nay.
Thì ông Phạm Văn Dũng có quan điểm như thế nào về vấn đề này?
Tội phạm môi trường của chúng.

Tội phạm động vật hoang dã nói riêng ấy.
Ở những cái thập kỷ trước thì chúng ta chưa được coi trọng về vấn đề này.
Cái điều 190 của Bộ luật Hình sự năm 1999 của chúng ta ấy.
Là cái quy định về hình phạt.
Đối với người phạm tội thì.
Liên quan đến động vật hoang dã.
Thì cái mức hình phạt cao nhất là mới đến 7 năm tù.
Quy định trong điều luật ấy, nó có những cái quy định mang tính định tính.
Tức là gây hậu quả rất nghiêm trọng hoặc đặc biệt nghiêm trọng.
Đấy là những cái khó khăn dẫn đến vướng mắc cho các cơ quan thực thi pháp luật.
trong việc xử lý các cơ quan thực thi pháp luật
trong việc xử lý tội phạm môi trường nói chung và tội phạm động vật hoang dã nói riêng
Những khó khăn này của chúng ta đã được khắc phục.
Bằng việc là Viện trưởng Viện kiểm sát tối cao và lãnh đạo Viện kiểm sát tối cao.
Đã giao cho cái vụ thực hành quyền công tố và kiểm sát điều tra án kinh tế chúng tôi.
Chủ động phối hợp với cơ quan quản lý CITES Việt Nam.
Chỗ chị Tuyết Nga đây.
Để phối hợp liên ngành để xây dựng những cái văn bản.
Để đưa vào cái dự thảo bộ luật hình sự.
Theo cái hướng xử lý về tội phạm là.
Mang tính răn đe cao hơn.
Với cá nhân thì chúng ta đã đẩy lên cái mức xử phạt từ 7 năm tù.
Thì đến cái mức cao nhất là 15 năm tù.
Và về mặt quy định của điều luật ấy,
Thì chúng ta đã triệt tiêu được những cái quy định mang tính định tính.
Từ cái việc quy định rằng gây hậu quả nghiêm trọng.
Rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Bằng những quy định mang tính định lượng.
Tức là cụ thể là ví dụ như là.
Ngà voi thì theo cái quy định của Bộ luật Hình sự 2015.
Mà chúng ta đang chờ sửa đổi thông.

Thì từ hai.
Kg ngà voi trở lên đã bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Và đối với sừng tê giác thì từ 0,
Kg, tức là từ nửa lạng sừng tê giác.
Đã bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời trong phần đầu chương trình.
Có thể thấy là cuộc chiến chống buôn bán động vật hoang dã.
Đã có được kết quả khả quan hơn.
Nhờ vào sự nỗ lực của rất nhiều đơn vị liên quan.
Tuy nhiên, công tác phòng chống buôn bán động vật hoang dã.
Hiện vẫn còn tồn tại rất nhiều khó khăn.
Và để có thể hiểu hơn về vấn đề này.
Thì xin mời hai vị khách mời cũng như là quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng theo dõi một phóng sự ngay sau đây.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Mỗi ngày đều có hàng nghìn lượt khách và hàng hóa luân chuyển.
Với lưu lượng lớn hàng hóa và người đi qua như vậy.
Lực lượng hải quan gặp không ít khó khăn trong công tác kiểm tra chống buôn lậu.
Nhất là buôn lậu và vận chuyển trái phép động vật hoang dã.
Một trong số đó là buôn lậu ngà voi và sừng tê giác.
Gần đây thì chúng tôi bắt giữ được 4 kiện súng thể thao.
Tức là bốn cái kiện sừng tê giác này đi từ ở Qatar về qua Việt Nam.
Tổng số cân lên là 144 kg.
Đối tượng này rất là tinh vi.
Chúng đóng 4 cái vali đầy, tức là sừng tê giác.
Nhưng khi về đến sân bay Nội Bài.

Cũng không có người nhận.
Thì cái này cũng rất là gây khó khăn cho chúng tôi.
Cái việc xử lý.
Vì những khoản siêu lợi nhuận thu được từ động vật hoang dã.
Những kẻ buôn lậu không chỉ giấu trong hành lý.
Mà còn núp dưới vỏ bọc tạm nhập tái xuất.
Để cất giấu trong các container chở hàng đã được niêm phong, kẹp trì.
Tinh vi hơn, những kẻ buôn bán trái phép động vật hoang dã.
Còn lợi dụng chính sách luồng xanh của lực lượng hải quan.
Để che giấu hành vi phạm tội.
Theo Công ước CITES và Thông tư số 90/2008 TT BNN.
Ngày 28 tháng 8 năm 2008.
Của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hướng dẫn xử lý tăng vật là động vật rừng sau tịch thu.
Thông qua một trong ba biện pháp.
Trả lại nước xuất khẩu hoặc nước tái xuất khẩu.
Chuyển giao cho cơ quan khoa học, cơ sở đào tạo, giáo dục môi trường.
Bảo tàng chuyên ngành, trung tâm cứu hộ loài đó.
Để làm tiêu bản, tiêu hủy trong trường hợp mang bệnh.
hoặc không xử lý được bằng các biện pháp trên. Tuy nhiên.
Do chưa có quy định, hướng dẫn cụ thể.
Nên vẫn còn rất nhiều khó khăn trong việc xử lý loại tăng vật này.
Sau khi có quyết định tịch thu.
Dù số vụ bắt giữ buôn lậu động vật hoang dã.
Của các cơ quan chức năng có tăng lên qua các năm.
Tuy nhiên, theo số liệu cập nhật của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Từ năm 2010 đến đầu năm 2015.
mới chỉ khởi tố điều tra được 36 vụ án hình sự.
Trên 26 bị can.
Từ đó cho thấy tính cấp thiết của việc các cơ quan chức năng.
Cần đưa ra những quy định, giải pháp cụ thể, thống nhất.
Để giúp ngăn chặn loại tội phạm này. Vâng, thưa bà Nga, qua phóng sự vừa rồi thì theo bà chúng ta cần phải làm gì để khắc phục những khó khăn còn tồn tại và hơn nữa là đẩy mạnh hiệu quả của công tác phòng chống buôn bán động vật hoang dã? Vâng, về văn bản quy
Phạm pháp luật thì chúng ta cần sửa đổi, bổ sung và đồng bộ hóa hệ thống văn bản quy phạm pháp luật, đảm bảo rằng là các cái loài được quy định ở các cái mức độ giống nhau.
Thì sẽ có cái hình thức xử lý vi phạm giống nhau.
Hai nữa là chúng ta cũng phải tăng cường.
Công tác thực thi pháp luật cho các đơn vị chức năng.
Bởi vì là trong cái lĩnh vực này.
Cũng có rất là nhiều các cái yêu cầu về mặt kỹ thuật.
Về mặt phân loại các cái loại mẫu vật.
Thứ nữa thì tôi cho rằng rằng là Việt Nam cũng là một cái nước.
Mà có cái truyền thống sử dụng các cái sản phẩm từ động vật hoang dã.
Thì việc tuyên truyền giáo dục nhận thức cho người dân.
Cũng là một cái kênh rất là quan trọng.
Và đặc biệt là nhân dân chúng ta cũng phải được tiếp cận.
Được phổ biến các cái văn bản quy phạm pháp luật.
Đặc biệt là các hình thức xử phạt trong cái lĩnh vực này.
Để có thể đẩy mạnh được hiệu quả của công tác phòng chống buôn bán động vật hoang dã.
Thì có lẽ là chúng ta phải nâng cao nhận thức của cả người dân.
Chứ không phải chỉ đơn giản là hành động của các cơ quan chính quyền.
Vậy bên cạnh đó thì các cơ quan của Việt Nam đã có phương hướng như thế nào?
Để có thể kết hợp cùng các cơ quan quốc tế trong công cuộc này?
Là một thành viên của Công ước buôn bán quốc tế các loài động thực vật hoang dã.
Thì các nước thành viên là phải phối hợp với nhau.
Trong công tác hỗ trợ thực thi cũng như là chia sẻ các thông tin đối với các loại hình tội phạm này.
Ngoài ra thì các quốc gia thành viên thì cũng phối hợp trong cái mạng lưới thực thi.
Trong cái khối ASEAN của chúng ta thì cũng đã.
Thành lập mạng lưới ASEAN về thực thi phòng chống buôn bán động vật hoang dã.
Tại Việt Nam thì chúng ta cũng thành lập mạng lưới thực thi chống buôn bán các loài động vật hoang dã.
Và chúng ta gọi là Vietwen.
Trong cái mạng lưới này thì có đại diện của Bộ Công an, Bộ Công Thương, Bộ Tài chính, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Thế còn ý kiến của ông Phạm Văn Dũng ạ?
Chúng tôi tiếp nhận các tương trợ tư pháp về hình sự, về các loại tội phạm nói chung.
Và tội phạm động vật hoang dã nói riêng.
Và cũng chuyển giao các cái hoạt động tương trợ tư pháp ra phía nước ngoài.
Để cùng phối hợp trong hệ thống cơ quan công tố, viện kiểm sát, cơ quan tổng chưởng lý các quốc gia.
Để xử lý các tội phạm về động vật hoang dã.
Về phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Chúng tôi cũng có phối hợp chặt chẽ với các cơ quan của Liên Hợp Quốc như cơ quan UNODC.
Rồi Ngân hàng Phát triển Châu Á ADB.
Rồi các tổ chức phi chính phủ.
Trong cái việc là tiếp nhận các thông tin tội phạm.
Và phối hợp trên hai phương diện.
Vừa là phối hợp phòng ngừa tội phạm và phối hợp chống tội phạm.
Với những chia sẻ vừa rồi của hai vị khách mời.
Thì chúng ta cũng hy vọng là công tác phòng chống buôn bán động vật hoang dã sẽ hiệu quả hơn trong thời gian tới.
Một lần nữa cũng xin được cảm ơn hai vị khách mời đã đến tham dự chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.